Thời điểm Tết là lúc nhà nhà người người cùng nhau mua sắm Tết.
Vì thế tại các chợ cũng như tại các cửa hàng thực phẩm, giá cả và sức mua cũng có phần tăng hơn so với ngày thường.
Dạo quanh một số ngôi chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có thể nhận thấy các mặt hàng phục vụ Tết rất phong phú và đa dạng, giá cả cũng tùy thuộc vào sự ưa chuộng của người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội về giá cả phiên chợ cuối năm.
Những mặt hàng không được người dân ưa chuộng trong dịp Tết thì giá cả không tăng hoặc tăng nhẹ.
Còn các mặt hàng được ưa chuộng như thịt heo, thịt bò, thịt gà hoặc là trái cây thì giá sẽ tăng cao.
Cụ thể, thịt thăn bò bình thường 270.000 đồng thì nay tăng lên 280.000 đồng một kg.
Thịt mông heo 250 đồng tăng lên 260 đồng một kg.
Thịt nạc vai và thịt thăn heo 110 đồng một kg, thịt gà 130 đồng một kg.
Còn các mặt hàng rau củ như khoai tây.
Ngày thường 13 đồng một kg, nay lên 18 đồng một kg.
Su hào 2 đồng một củ thì nay là 4 đồng một củ.
Cà chua và cà rốt giữ mức giá cũ là 10 đồng một kg.
Theo nhận định của người bán thì giá cả thị trường Tết năm nay chỉ tăng nhẹ.
Giá cả hôm nay chỉ tăng một nhích một tí thôi, không đáng kể.
Tí không đáng kể.
Thường thường là bán tái là 125, à, 100, 120, 250. Bây giờ lên.
260. Thế thôi, chỉ nhích lên một tí thế thôi, có nhiều đâu.
Đặc biệt, các mặt hàng hoa quả là mặt hàng được bán nhiều nhất tại các chợ.
Để trưng bày trên bàn thờ cũng như tiêu dùng rất phong phú như dứa 40.000 đồng một quả.
Phật thủ 130 đồng một quả, cam ngày thường 50 đồng một kg.
thì nay lên 60 đồng một kg, xoài cát 40 đồng một kg.
thì tăng lên 60 đồng một kg.
Mặc dù là mặt hàng được ưa chuộng nhất, nhưng sức mua cũng không tăng là bao so với ngày thường.

Tuy giá có tăng cao so với những mặt hàng thiết yếu.
Nhưng hàng hóa phục vụ Tết tại các chợ rất đầy đủ và phong phú.
Có nhiều sự lựa chọn cho người dân để mua sắm cho một cái Tết đầm ấm và sung túc.